Để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách đi tàu Tết Đinh Dậu từ ngày 5 tháng 2 năm 2017 đến ngày 8 tháng 2 năm 2017.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tiếp tục bán vé tàu Tết đợt 3 cho hành khách đi tàu.
Với phương châm nhanh, an toàn và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hành khách đi tàu, đặc biệt là tàu Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ đưa hết các đoàn tàu hiện có để phục vụ hành khách đi tàu.
Đồng thời, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn phối hợp với Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội điều chỉnh cắt chặng bán vé sớm.
Đối với một số chuyến tàu sau Tết, cụ thể tại ga Sài Gòn sẽ bán khoảng 5.000 chỗ của các đoàn tàu SE13, SE17, SE29, SE23, TN3, TN5, TN7.
Từ ga Hà Nội đến ga Đồng Lê, ga Biên Hòa, ga Sài Gòn, tàu SE 15 khoảng 328 chỗ đi từ ga Vinh đến ga Huế và ga Biên Hòa, ga Sài Gòn.
Tàu se 9 khoảng 879 chỗ từ ga Đồng Hới đến ga Đà Nẵng, ga Biên Hòa, ga Sài Gòn.
Hành khách có thể truy cập vào website dsvn.vn để đặt chỗ hoặc mua vé, hoặc qua tổng đài ga Sài Gòn 1900 1.